hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
So với tuần trước, số ca nặng giảm 36%. Số ca tử vong duy trì dưới 5 ca một ngày, tổng cộng 10 ca tử vong một tuần qua.
Giảm 14% so với tuần trước đó. Riêng ngày 21 tháng 5 không ghi nhận ca tử vong do Covid-19.
Như vậy, Covid-19 tiếp tục hạ nhiệt trên toàn quốc.
Hôm 15 tháng 5, Thủ tướng chỉ đạo dừng yêu cầu xét nghiệm COVID-19 với người nhập cảnh.
Trong bối cảnh toàn quốc thực hiện thích ứng linh hoạt với covid mười chín.
Các biện pháp kiểm soát dịch bệnh 5K được nới lỏng.
Bộ Y tế đánh giá tốc độ tiêm chủng đang chậm lại.
Nhiều người dân không muốn đi tiêm vaccine.
Do đó tiếp tục giúp địa phương thúc đẩy nhanh tốc độ mũi 3 và tiêm vaccine cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Tổng số liều vaccine đã được tiêm là hơn 219 triệu.
Trong đó hơn 3,4 triệu liều cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi tính đến ngày 21 tháng 5.
Đợt dịch thứ tư, số ca nhiễm trong nước xấp xỉ 10,7 triệu.
Trong đó hơn 9,3 triệu ca đã được công bố khỏi bệnh.
Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh có số ca nhiễm tích lũy cao nhất trong cả nước.
Để có được những con số thống kê dịch bệnh như hiện nay là những nỗ lực không nhỏ.
Của các cơ quan chức năng cũng như là người dân khắp cả nước.
Mặc dù vậy, chúng ta vẫn không thể quên được những ngày tháng dịch bệnh bùng phát.
Và đã có rất nhiều người đã và đang phải chịu những ảnh hưởng nặng nề của di chứng để lại.
Trong một đêm diễn tại Đà Lạt, Lâm Đồng mới đây, ca sĩ Lương Bích Hữu tiết lộ về tình trạng sức khỏe.
Cũng như những di chứng hậu Covid-19 mình đang phải chịu.
Lương Bích Hữu cho biết cô nhiễm Covid-19 tổng cộng 3 lần.
Lần nhiễm đầu tiên nặng nhất vì cô nhiễm virus biến thể Delta.
Lương Bích Hữu kể lần đó tôi đang ngủ thì chỉ số SpO2 tụt dần xuống 82.
Một đứa em trong nhà phát hiện cố lay tôi dậy, cho tôi thở oxy mới qua được.
Trước đó cả nhà tôi đều nhiễm Covid-19 nên có sẵn bình oxy.
Nhờ vậy tôi mới vượt qua được khoảnh khắc sinh tử đó.
Hai lần Lương Bích Hữu nhiễm Covid-19 còn lại là virus biến thể Omicron nên biểu hiện nhẹ hơn.
Thời điểm đó cô đã từ chối tất cả lời mời show trong và ngoài nước.
Kể cả chương trình ghi hình không có khán giả ở đài.
Một phần ca sĩ sợ nhiễm Covid-19, mặt khác cô lo mình sẽ lây nhiễm virus cho cha mẹ già ở nhà.
Đến khi tình hình dịch hoàn toàn ổn, nhịp sống trở lại bình thường, cô mới dám nhận show.
Hậu quả sau 3 lần nhiễm Covid-19, Lương Bích Hữu thỉnh thoảng bị khó thở.
Hát hụt hơi, nốt cao không tốt như xưa.
Một số khán giả không biết sự việc đã phàn nàn khả năng hát live của ca sĩ.
Cô mong được khán giả thông cảm, dù vậy cô không buồn mà lấy đó làm động lực.
Để cố gắng hơn cũng như giữ gìn sức khỏe bản thân.
Đây cũng là một trong những ví dụ điển hình của những nguy hiểm tiềm ẩn trong quá trình nhiễm bệnh.
Và ngay cả sau khi đã âm tính trở lại.
Vậy nên mỗi chúng ta cần phải tạo nên thói quen thực hiện những biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Ngay cả khi Covid-19 đã phần nào được kiểm soát.
Chuyển sang những tin tức tại Triều Tiên, điểm nóng COVID-19 mới nhất trên thế giới.
Kể từ khi xác nhận đợt bùng phát COVID-19 đầu tiên kể từ đầu đại dịch.
Và ban bố tình trạng khẩn cấp vào tuần trước, Triều Tiên đã thay đổi cách xử lý khủng hoảng.
Dường như đã học hỏi kinh nghiệm từ các quốc gia đi trước, Triều Tiên đang cho công bố dữ liệu chi tiết.
Về sự lây lan của virus, kèm theo các lời khuyên về cách phòng tránh bệnh.
Từ một quan chức ít được biết đến, ông Ri Yong Chol đã trở thành gương mặt đại diện.
Cho cuộc chiến chống lại đợt bùng phát COVID-19 đầu tiên được xác nhận tại Triều Tiên.
Hàng ngày xuất hiện trên truyền hình để cập nhật cho người dân về các biện pháp y tế.
Trong tuần này, vào mỗi buổi sáng lúc 9 giờ 30 phút, ông Ri Yong Chol sẽ xuất hiện trên truyền hình Triều Tiên.
Báo cáo về số người bị sốt và những trường hợp tử vong mới, cũng như giải thích các biện pháp y tế công cộng.
Theo kênh truyền hình nhà nước KCNA, ông Ryu công tác tại Tổng hành dinh phòng chống dịch khẩn cấp của Triều Tiên.
Được cho là vừa thành lập để đối phó với COVID-19.
Cơ quan Triều Tiên tổ chức các cuộc họp giao ban hàng ngày do ông Ryu chủ trì.
Mặc dù không có phần trả lời câu hỏi của truyền thông.
Chiến lược truyền thông mới của Triều Tiên với sự cởi mở về thông tin trong dịch Covid-19 là một điểm rất đáng lưu ý.
Đến nay, nước này đã ghi nhận hơn 2,46 triệu người có triệu chứng sốt và ít nhất 66 trường hợp tử vong.
Trong số 25 triệu dân của nước này.
Là quốc gia hoàn toàn miễn nhiễm với đại dịch trong suốt 2 năm, thế giới thay đổi vì Covid-19.
Triều Tiên cho thấy những tín hiệu đáng mừng trong công tác phòng chống dịch dù không có sự chuẩn bị trước đó.
Nhà lãnh đạo Kim Jong Un đang nỗ lực đối phó với đại dịch Covid.
Covid-19 bùng phát tại Triều Tiên khi nước này báo cáo hơn 2 triệu ca có triệu chứng sốt.
Chỉ trong vòng chưa đầy một tuần kể từ khi công bố ca Covid-19 đầu tiên.
Trước đó, nhà lãnh đạo Kim Jong Un cảnh báo các quan chức Triều Tiên chuẩn bị giai đoạn cực kỳ khó khăn.
Trong đó có việc thiếu hụt lương thực.
Triều Tiên công bố dịch COVID-19 bùng phát trùng thời điểm Tổng thống Mỹ Joe Biden chuẩn bị thăm chính thức Hàn Quốc.
Theo CNN, đây có thể là tín hiệu mà Bình Nhưỡng muốn đảm bảo rằng Triều Tiên sẽ nằm trong chương trình nghị sự.
Tại cuộc gặp giữa Tổng thống Mỹ Joe Biden với Tổng thống Hàn Quốc Yoon suk yeol.
Tính đến ngày 19 tháng 5, số ca tử vong vì Covid-19 của Triều Tiên được công bố là 60.
Tuy nhiên, một số chuyên gia y tế thuộc Tổ chức Y tế Thế giới WHO cho rằng số người tử vong.
Trên thực tế có thể còn cao hơn khi nước này không được thực hiện chiến dịch tiêm vaccine ngừa COVID-19.
Triều Tiên ngay lập tức tuyên bố tình trạng khẩn cấp, đồng thời ra lệnh phong tỏa tất cả các tỉnh thành phố trong toàn quốc.
Kể từ khi đại dịch bùng phát, truyền hình nhà nước Triều Tiên dành nhiều thời lượng đưa tin ông Kim Jong Un.
Đi thị sát các trung tâm phòng chống dịch bệnh và các hiệu thuốc.
CNN dẫn lời quan chức WHO. Triều Tiên mong manh hơn nhiều quốc gia khác trên thế giới trước đại dịch COVID-19.
Ngay cả khi nước này chấp nhận sự hỗ trợ của Hàn Quốc và WHO, thì quá trình tiêm chủng cũng sẽ diễn ra rất chậm chạp.
Do nước này thiếu cơ sở hạ tầng để bảo quản và vận chuyển vaccine.
Chuyển sang những tin tức đang được.
Phần lớn người dân Việt Nam quan tâm ngay lúc này đó chính là trận chung kết SEA Games.
Giữa U23 Việt Nam và U23 Thái Lan.
Bên lề trận đấu đã có rất nhiều ý kiến bình luận và dự đoán về kết quả chung cuộc.
Phóng viên Hồ Diệu Hoa của Chiu Media tự tin về một chiến thắng của U23 Việt Nam trước U23 Thái Lan.
Trong trận chung kết SEA Games 31.
Phóng viên Hồ Diệu Hoa đến từ Trung Quốc mở đầu trong cuộc phỏng vấn.
U23 Malaysia là một đối thủ có lối chơi rất ngoan cường và họ đã kéo U23 Việt Nam phải vào đến.
Tận hiệp phụ. Tuy nhiên, rốt cuộc họ đã thua trận bởi thiếu kinh nghiệm hơn.
Mặt khác, tôi nghĩ huấn luyện viên Park Hang-seo đã thắng trận này nhờ vào tài cầm quân của ông ấy.
Huấn luyện viên Park hiểu rõ năng lực các cầu thủ của mình.
Tôi tin ông Park sẽ đưa ra một câu trả lời thỏa đáng cho người hâm mộ bóng đá Việt Nam trong trận chung kết.
Đây không phải là lần đầu tiên chiến lược gia này góp mặt trong một trận chung kết.
Chúng ta cần phải có niềm tin vào huấn luyện viên Park Hang-seo rằng ông ấy sẽ mang thêm một chức vô địch nữa về.
Cho bóng đá Việt Nam.
Trước câu hỏi có phải hàng tiền đạo của U23 Việt Nam đang thi đấu quá bế tắc tại SEA Games 31?
Cây viết của Jiu Media nói. Đó là điều chắc chắn.
Có một thứ đáng khích lệ là các tiền đạo trẻ lúc này của U23 Việt Nam đã học hỏi được rất nhiều kinh nghiệm.
Tại SEA Games 31. Nhưng thành thật mà nói, thực lực hiện tại của họ đang thua xa cầu thủ của nhiều nước châu Á.
Anh tiếp lời, câu hỏi đặt ra là tại sao vài năm trước U23 Việt Nam lại có khả năng tấn công hay đến thế?
Bởi vì lúc đó họ có những tiền đạo tốt như Công Phượng, Tiến Linh, Hà Đức Chinh.
Tuy nhiên, trong những năm gần đây, Việt Nam thường tập trung ở mảng phòng ngự và ngày càng có những cầu thủ phòng ngự xuất sắc.
Dẫn đến cán cân về khả năng tấn công và phòng ngự của cả đội không thể cân bằng.
Huấn luyện viên Park Hang-seo cần cố gắng trao nhiều cơ hội hơn cho các tiền đạo trẻ của U23 Việt Nam.
Để họ có đủ thời gian thi đấu và trau dồi kinh nghiệm thực chiến.
Hồ Diệu Hoa đưa ra lời khuyên cho huấn luyện viên Park Hang-seo.
Theo phóng viên Hồ Diệu Hoa, việc Lê Văn Xuân dính chấn thương trong trận bán kết sẽ ảnh hưởng nhiều đến U23 Việt Nam.
Trước cuộc đối đầu với Thái Lan.
Chấn thương nặng mà Lê Văn Xuân gặp phải trong trận bán kết gặp U23 Malaysia sẽ ảnh hưởng nhiều đến U23 Việt Nam.
Tại vị trí chạy cánh trái ở trận chung kết sắp tới.
Các vị trí khác không bị ảnh hưởng nhiều và tôi mong họ sẽ thể hiện thật tốt trong trận đấu ngày mai.
Trong trận bán kết với U23 Indonesia, U23 Thái Lan cũng mất một cầu thủ chủ lực.
William Guerrero vì thẻ đỏ. Đây sẽ là một tin tức có lợi cho U23 Việt Nam.
Ngoài ra tôi tin rằng với lợi thế sân nhà, U23 Việt Nam đủ sức khiến Thái Lan bị lép vế về mặt tinh thần.
Cây viết đến từ Trung Quốc tin rằng một trong ba cầu thủ quá tuổi U23 Việt Nam sẽ là nhân tố tỏa sáng.
Giúp U23 Việt Nam bảo vệ được tấm huy chương vàng SEA Games.
Tôi đặt hy vọng vào sự tỏa sáng của ba cầu thủ quá tuổi bên U23 Việt Nam, Hùng Dũng, Hoàng Đức, Tiến Linh.
Họ sẽ gánh vác vai trò quan trọng trong trận chung kết và tôi tin họ sẽ là những người hùng đưa U23 Việt Nam vô địch.
Cả hai đội đều sẽ dốc toàn bộ sức lực cho trận đấu này.
U23 Việt Nam có lợi thế sân nhà nên họ đủ sức để giải quyết trận đấu trong 90 phút chính thức.
Tôi dự đoán tỷ số sẽ là 1-0 cho Việt Nam và cầu thủ ghi bàn sẽ là một trong ba cái tên quá tuổi được nhắc ở trên.
Hồ Diệu Hoa kết luận, những kinh nghiệm được tích lũy của các cầu thủ trẻ U23 Việt Nam sau kỳ SEA Games lần này.
Có thể sẽ giúp họ đạt được những thành tích tốt hơn tại vòng chung kết U23 châu Á diễn ra vào tháng sau.
Những nhận định của phóng viên này cũng là điều mà thấy cả những người hâm mộ bóng đá Việt Nam hy vọng sẽ xảy ra.
Và bóng đá nam Việt Nam sẽ là một lần nữa chạm tay vào chiếc huy chương vàng SEA Games.
Về phía các cầu thủ U23 Thái Lan, huy chương vàng dĩ nhiên cũng đang là mục tiêu của đội tuyển này.
Theo thông tin từ U23 Thái Lan, đội U23 nước này tiếp tục được hứa thưởng khủng.
Nếu đánh bại U23 Việt Nam tại chung kết.
Còn nhớ trong trận ra quân SEA Games 31, U23 Thái Lan đã nhận thất bại cay đắng 1-2 trước U23 Malaysia.
Ngay sau trận đấu, nữ trưởng đoàn bóng đá Thái Lan Nuanphan Lamsam đã tuyên bố sẽ thưởng nóng 5 triệu baht, tương đương 3,3 tỷ đồng.
Cho toàn đội nếu giành tấm huy chương vàng SEA Games 31.
Cũng kể từ đó, thầy trò huấn luyện viên Polking đã thắng liền một mạch 4 trận, ghi được 12 bàn.
Và hiện đang có mặt ở chung kết.
Ngay trước cuộc đọ sức với U23 Việt Nam, vị nữ trưởng đoàn bóng đá Thái Lan lại tiếp tục dùng doping tiền.
Để khích lệ các cầu thủ như cách đã từng làm ở vòng bảng.
Cụ thể, Madam Pang thông báo Bộ trưởng Bộ Du lịch và Thể thao Thái Lan Phiphat Ratchakitprakarn hứa thưởng 1 triệu bạc, hơn 760 triệu đồng.
Nếu voi chiến lên ngôi tại SEA Games 31.
Vị nữ tỷ phú này nói.
Tôi xin cảm ơn tất cả mọi sự ủng hộ của người hâm mộ Thái Lan.
Tôi đã có cuộc nói chuyện với Bộ trưởng Pitfat Ratchakitprakarn và ông ấy cho biết cũng rất thích U23 Thái Lan.
Thế nên, ông Pitfat Ratchakitprakarn hứa sẽ thưởng cho toàn đội 1 triệu bạc nếu họ giành được huy chương vàng.
Đặc biệt, Bộ Du lịch và Thể thao Thái Lan cũng hứa thưởng 300.000 bạc cho mỗi tuyển thủ nếu như lên ngôi ở SEA Games 31.
Trong trường hợp về nhì, mỗi thành viên nhận được 150.000 bạt.
Như vậy, nếu giành huy chương vàng tại Đại hội Thể thao Đông Nam Á.
Tuyển thủ của U23 Thái Lan sẽ được nhận 6 triệu bạc, tương đương 4 tỷ đồng.
Tổng cộng, số tiền cao nhất mà đội bóng trẻ của xứ Chùa Vàng có thể nhận được sau khi vô địch SEA Games 31.
trong khi đó u hai mươi ba việt nam cũng mới được vff thưởng nóng một tỷ đồng sau trận thắng vất vả một trước u hai mươi ba malaysia ở bán kết
Trong khi đó, U23 Việt Nam cũng mới được VFF thưởng nóng 1 tỷ đồng sau trận thắng vất vả 1-0 trước U23 Malaysia ở bán kết.
Có thể thấy sức nóng của trận đấu nảy lửa này đang được đẩy lên hơn lúc nào hết.
Hy vọng cuộc đọ sức giữa U23 Việt Nam và U23 Thái Lan diễn ra vào lúc 19 h ngày 22 tháng 5 trên sân Mỹ Đình.
Sẽ mang đến những màn trình diễn mãn nhãn cho người hâm mộ bóng đá.
Tiếp tục bản tin là một số tin tức về đợt mưa dông tại thành phố Hồ Chí Minh.
Cơn mưa lớn vào chiều 21 tháng 5 khiến cho nhiều tuyến đường tại quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh ngập sâu.
Dòng nước chảy xiết ở nhiều đoạn làm xe chết máy.
Các shipper lỡ chuyến giao hàng.
Cơn mưa kéo dài hơn 30 phút tại quận Gò Vấp chiều 21 tháng 5 khiến cho nhiều tuyến đường bị ngập nặng.
Trên đường Phạm Văn Chiêu đoạn giao với đường Lê Đức Thọ, nước ngập sâu lúc bánh xe máy khiến cho người dân chật vật khi đi qua.
Vừa nhận đơn hàng thì trời mưa lớn.
Anh Nguyễn Quốc Anh, làm nghề shipper cho biết đã tức tốc chạy đi giao hàng thật nhanh nhưng vẫn không tránh được điểm ngập trên đường Phạm Văn Chiêu.
Anh Quốc Anh chia sẻ.
Tôi sống ở quận Gò Vấp nên biết đoạn đường này thường ngập lắm nhưng không tránh được.
Giờ tôi chỉ biết gọi khách hàng mong họ thông cảm đợi thôi, chứ không còn cách nào khác.
Sống tại khu vực đường Phạm Văn Chiêu, anh Lê Công Vũ bức xúc vì con đường này cứ mưa là ngập.
Nhẹ thì ngập nửa bánh xe, nặng thì lúc bánh.
Mỗi lần mưa lớn, nước tràn vào nhà khiến người dân ở đây ai cũng ngán ngẩm.
Anh Vũ cho biết, nhà ở đây ai cũng đều nâng nền lên hết rồi, vì cứ trời mưa là ngập.
Dù đoạn đường này nước ngập nhanh và rút cũng nhanh.
Nhưng tôi vẫn hy vọng các cấp chính quyền xem xét khắc phục.
Để giúp bà con đi lại thuận tiện và an toàn hơn vào mùa mưa.
Nhiều tuyến đường khác tại quận Gò Vấp như Lê Đức Thọ, Lê Văn Thọ, Phan Huy Ích và Nguyễn Văn Khối.
Cũng xảy ra tình trạng ngập nước vào chiều 21 tháng 5.
Không chỉ khu vực Nam Bộ mà có thể thấy các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Đã bắt đầu bước vào 3 ngày đỉnh điểm của đợt mưa lớn kéo dài đến gần hết tháng 5.
Nhiều nơi dự báo mưa rất to, nguy cơ cao xảy ra ngập úng, sạt lở đất.
Do ảnh hưởng của vùng hội tụ gió hoạt động mạnh kết hợp với rãnh áp thấp.
Nên ngày 22 tháng 5, khu vực Đông Bắc Bộ nhiều mây, có mưa vừa mưa to.
Có nơi mưa rất to và dông, gió đông nam cấp 2, cấp 3.
Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất từ 22 đến 25 độ C, vùng núi có nơi dưới 22 độ C.
Nhiệt độ cao nhất từ 26 đến 29 độ C.
Thủ đô Hà Nội ngày 22 tháng 5 nhiều mây, có mưa vừa và dông.
có nơi mưa to, gió đông nam cấp 2, cấp 3.
Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất từ 23 đến 25 độ C, nhiệt độ cao nhất từ 26 đến 28 độ C.
Khu vực Tây Bắc Bộ nhiều mây, có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to và rải rác.
Có dông, gió nhẹ.
Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất từ 21 đến 24 độ C, có nơi dưới 20 độ C.
Nhiệt độ cao nhất từ 24 đến 27 độ C, có nơi trên 27 độ C.
Cùng chịu ảnh hưởng của vùng hội tụ gió và rãnh áp thấp.
Nên các tỉnh từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh nhiều mây, có mưa vừa mưa to.
Có nơi mưa rất to và rải rác có dông.
Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất từ 23 đến 25 độ C, nhiệt độ cao nhất từ 27 đến 30 độ C.
từ ngày hai mươi năm tháng năm mưa đá và gió giật mạnh
Mưa vừa mưa to diện rộng ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có khả năng giảm dần.
Riêng Bắc Bộ, mưa dông còn kéo dài.
Dự báo từ ngày 25 đến 27 tháng 5, khu vực này có mưa rào và dông rải rác.
Cục bộ có mưa vừa mưa to.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia nhận định.
Từ nay ngày 22 tháng 5 đến ngày 24 tháng 5 sẽ là đỉnh điểm.
Của đợt mưa lớn đang diễn ra ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Trong 3 ngày, khu vực này sẽ xuất hiện mưa vừa mưa to và dông.
Với lượng mưa phổ biến từ 100 đến 200 mm một đợt.
Một số nơi có mưa rất to với lượng mưa từ 200 đến 400 mm một đợt.
Có nơi trên 400 mm một đợt như Lào Cai, Yên Bái, Hà Giang, Tuyên Quang, Phú Thọ.
Sơn La, Hòa Bình, Thanh Hóa, Nghệ An.
Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nguy cơ rất cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại các tỉnh vùng núi Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ.
Riêng chiều tối có mưa rào và dông rải rác, gió nhẹ.
Nhiệt độ thấp nhất từ 24 đến 26 độ C, nhiệt độ cao nhất từ 30 đến 33 độ C.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận ngày nắng gián đoạn, có mưa rào và dông vài nơi.
Riêng chiều và tối có mưa rào và dông rải rác.
Cục bộ có mưa vừa mưa to, gió nhẹ.
Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất từ 24 đến 27 độ C, nhiệt độ cao nhất từ 31 đến 34 độ C.
Tây Nguyên ngày 22 tháng 5 ngày nắng gián đoạn, có mưa rào và dông vài nơi.
Riêng chiều và tối có mưa rào rải rác có dông.
Cục bộ có mưa to đến rất to, gió nhẹ.
Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất từ 20 đến 23 độ C, nhiệt độ cao nhất từ 28 đến 31 độ C.
Có nơi trên 31 độ C.
Nam Bộ ngày nắng gián đoạn, có mưa rào và dông vài nơi.
Riêng chiều và tối có mưa rào và rải rác có dông.
Cục bộ có mưa to đến rất to, gió nhẹ.
Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất từ 24 đến 27 độ C, nhiệt độ cao nhất từ 31 đến 34 độ C.
Có nơi trên 34 độ C.
Cơ quan khí tượng nhận định, ngày 22 và 23 tháng 5 cũng là hai ngày đỉnh điểm mưa lớn.
Ở Tây Nguyên và Nam Bộ.
Từ ngày 24 tháng 5 đến hết tháng, khu vực này tiếp tục có mưa rào và dông rải rác vào chiều.
Tối và tối, nhưng cường độ mưa giảm.
Thưa quý vị, mưa dông kéo dài trên diện rộng sẽ khiến sinh hoạt thường ngày của người dân.
Tại các khu vực chịu ảnh hưởng.
Và gặp không ít khó khăn.
Với thời tiết được dự báo là có mưa rào và dông rải rác.
Thì việc chuẩn bị sẵn sàng ô, áo mưa cũng như là điều chỉnh lại lịch trình đi lại.
Sẽ giúp cho quý vị chủ động hơn trước những cơn mưa hay là những đoạn ngập lụt bất thường.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin của chúng tôi ngày hôm nay.
Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Và quý vị đừng quên ấn like và subscribe kênh để ủng hộ chúng tôi nhé.
Xin cảm ơn và hẹn gặp lại quý vị trong những bản tin tiếp theo.